Hôm qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 thị xã Hồng Lĩnh phát hiện bắt giữ xe khách biển kiểm soát 15B01823 đang vận chuyển lô hàng hóa không có giấy tờ hợp pháp trị giá hàng chục triệu đồng. Xe khách nói trên do Nguyễn Văn Hùng trú tại tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở gần 70 thùng dầu xả vải và nước rửa chén nhập ngoại.
Toàn bộ số hàng trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Theo lái xe Nguyễn Văn Hùng, số hàng trên nhà xe nhận trở thuê cho một chủ hàng.
Ở thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ số hàng và đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo luật định.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé